đến thời điểm này số người phải cách ly tập trung hay cách ly tại nhà ở hà nội đã lên đến hàng trăm người

Lượng làm nhiệm vụ cần phải tuân thủ theo đúng nguyên tắc bảo hộ để đảm bảo an toàn. Phát khẩu trang đến tận tay người dân. Làm nhiệm vụ ngay tuyến đầu tại các cửa khẩu. Ứng trực 24/24 giờ tại các chốt cách ly. Tận tình giúp đỡ người dân trong khu cách ly. Xử lý những đối tượng tung tin đồn thất thiệt về dịch bệnh. Đi từng ngõ, gõ từng nhà, bất cứ đâu cũng in đậm dấu ấn của lực lượng công an trong cuộc chiến với Covid-19. Thưa quý vị và các bạn, cuộc chiến với dịch bệnh Covid-19 đã sang.
đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay xuất hiện nhiều thông tin sai lệch trên mạng xã hội
thì mỗi chiến sĩ công an cơ sở lại là một tuyên truyền viên thông tin tới người dân những nguồn tin chính thống và những biện pháp chủ động phòng ngừa dịch bệnh

Tại nhà ở Hà Nội đã lên đến hàng trăm người. Mỗi khi có thông tin chính thức về người nhiễm virus, các chiến sĩ công an tại địa bàn cơ sở nhận thông tin và ngay lập tức triển khai các biện pháp nghiệp vụ, rà soát nắm thông tin về những người thuộc diện phải cách ly.
mỗi khi có thông tin chính thức về người nhiễm virus các chiến sĩ công an tại địa bàn cơ sở nhận thông tin về những người thuộc diện phải cách ly

Tại một địa bàn trọng điểm có người nước ngoài làm việc và tham quan du lịch, phường Quảng An, quận Tây Hồ.
Từ những ngày đầu có thông tin về dịch COVID-19, lực lượng cảnh sát khu vực tại đây nắm bắt từng cơ sở từ nhà dân cho người nước ngoài thuê đến các khách sạn lớn.
Những tờ phiếu điều tra người đến từ vùng dịch được phát đến từng cơ sở kinh doanh lưu trú.
Theo đó, mỗi người nước ngoài đến và đi đều nắm bắt được thông tin liên quan đến dịch COVID-19.
Tôi đánh giá rất cao tinh thần làm việc và nỗ lực của lực lượng công an cơ sở trong việc tuyên truyền kiểm soát tình hình phòng chống dịch COVID-19.
Từ đó chúng tôi đã nghiêm túc chấp hành các quy định và chúng tôi cũng ý thức được việc chủ động phòng chống dịch này có ý nghĩa như thế nào trong hoạt động kinh doanh của chúng tôi.
Đến thời điểm này, tại cơ sở của chúng tôi chưa phát hiện trường hợp khách lưu trú nào có biểu hiện bất thường về sức khỏe.
Một tinh thần chống dịch như chống giặc đã lan tỏa tới từng cán bộ chiến sĩ và họ tiếp tục lan tỏa đến từng căn nhà, ngõ phố.
Mỗi bước chân của các anh đều gửi gắm thông điệp người công an nhân dân hết mình vì sự bình yên cuộc sống.
Có thể nói rằng là lực lượng vũ trang của chúng ta đã phát huy sức mạnh của mình, phát huy sức mạnh của người lính trong thời bình.
Trong đó lực lượng công an nhân dân nó có một cái đặc thù rất riêng.
Đó là suốt ngày suốt đêm, 24 trên 24, khi mà tìm ra những cái người mà ở trong cộng đồng mà có cái dấu hiệu nghi ngờ mắc Covid thì đúng là mò kim đáy biển.
Cái này, riêng việc này là phải trông cậy vào lực lượng công an nhân dân.
Thế vừa rồi là lực lượng công an nhân dân là đã có rất nhiều công sức những người lính rất thầm lặng.
Nói thật là các đồng chí không nghỉ đâu.
trực liên tục hai mươi bốn h
24 trên 24 mà lúc nào chúng tôi yêu cầu là đồng chí có mặt và tuần tra suốt ngày, suốt đêm, động viên tinh thần nhân dân, trấn an để cho nhân dân bình tĩnh.
Nói chung là họ rất tốt.
Dấu ấn của lực lượng công an trong cuộc chiến chống dịch COVID-19 rất đậm nét.
Từ những chỉ đạo quyết liệt, kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an.
Đến những hành động nhỏ bé nhưng thiết thực của mỗi cán bộ chiến sĩ công an tại cơ sở đã tạo niềm tin, sự quyết tâm, đồng lòng.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh của mỗi người dân.
Chị thấy Việt Nam mình quá giỏi rồi, giỏi nhất thế giới này rồi.
Mọi người gọi là cứ động viên nhau là sạch sẽ trong gia đình.
Rồi là lúc nào cũng gọi là cứ tuyên truyền là Việt Nam mình quá là giỏi.
Vì sao bao nhiêu nước văn minh mà người ta bị rất là nhiều.
Nên là ai cũng tin tưởng là không có vấn đề gì.
Tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức trao thư khen của đồng chí.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho anh Hoàng Quốc Sự, công an viên xã Xuân Bắc, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vì có thành tích trong truy bắt tội phạm.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Đại tá Vũ Hồng Văn, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã đến Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh thăm hỏi và trao thư khen kèm theo số tiền 5 triệu đồng của Bộ trưởng Bộ Công an cho đồng chí Hoàng Quốc Sự đang điều trị tại đây.
Trong thư khen, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nêu rõ, đây là hành động dũng cảm, nghĩa hiệp, sẵn sàng xả thân trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của nhân dân, là nhân tố tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần cùng với lực lượng công an nhân dân bảo đảm an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Ghi nhận hành động dũng cảm, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã thưởng nóng số tiền 20 triệu đồng cho đồng chí Hoàng Quốc Sự.
Còn Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh tài trợ toàn bộ chi phí điều trị cho anh Sự.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, sáng ngày 12 tháng 3, trong lúc trên đường đến cơ quan làm việc, anh Sự nghe tiếng chi hô của người dân truy bắt cướp nên quay xe đuổi theo.
Khi đến địa bàn ấp Thọ An, xã Bảo Quang, thành phố Long Khánh thì anh Sự đã bắt kịp và dũng cảm lao xe vào đối tượng để ngăn chặn, khống chế.
Mặc dù đã bị một đối tượng dùng dao đâm trọng thương, nhưng anh Sự vẫn quyết tâm khống chế và bắt giữ được đối tượng Dương Ngọc Nhật, trú tại huyện Xuân Lộc.
Riêng đối tượng còn lại là Lê Thoại Tâm đã chạy thoát.
Liên quan đến vụ cháy nhà vào đêm ngày 15 tháng 3 khiến 3 người tử vong ở thôn Lê Lợi, xã Nhuế Dương, huyện Khoái Châu, Công an tỉnh Hưng Yên đã có thông tin về vụ việc.
Theo đó, vào khoảng 0 giờ 20 phút ngày 16 tháng 3, Công an tỉnh Hưng Yên nhận được tin báo về việc.
Nhà ông Vương Gia Mười, sinh năm 1967 tại địa chỉ trên đang bị cháy nên đã chỉ đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Khoái Châu, công an xã Nhuế Dương nhanh chóng có mặt tại hiện trường để tổ chức chữa cháy.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được khống chế, không để lan sang các nhà xung quanh.
Tuy nhiên, đám cháy đã khiến ba người trong nhà tử vong, gồm ông Mười, vợ ông Mười là bà Đào Thị Chiến, sinh năm 1967, cháu Vương Gia Cao Thắng, sinh năm 2008.
Riêng ông Mười và con trai tử vong tại hiện trường, còn bà Chiến tử vong sau khi đưa vào viện cấp cứu.
Cháu Nguyễn Vương Ngọc Anh, sinh năm 2012, là cháu ngoại của ông Mười, may mắn thoát chết, hiện đang được cấp cứu tại Viện Bỏng Quốc gia Hà Nội.
Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an, trưng cầu Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an, đồng thời chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh.
Phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.